Cục Hải quan tỉnh Bình Phước đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Mai Như Vệ, 54 tuổi.
Phó Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu Hoàng Diệu, thuộc Cục Hải quan tỉnh Bình Phước.
Để phục vụ công tác điều tra sau khi gây tai nạn giao thông rồi bỏ chạy.
Khoảng 16 h 25 phút vào chiều ngày 26 tháng 6, ông Mai Như Vệ điều khiển xe ô tô đến đoạn thôn Bình Tân.
Xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập thì bất ngờ tông trực diện vào xe máy do bà Phạm Thị Năm, 36 tuổi.
Ngụ tại xã Phước Minh điều khiển, lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú tông mạnh làm bà Năm bị ngã văng ra đường, bị thương và phải đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây tai nạn, ông Vệ tiếp tục điều khiển xe ô tô chạy khoảng 5 km đến thôn Bình Lợi.
Xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập thì bị người dân đuổi theo chặn lại và giao cho cảnh sát.
Toàn bộ hình ảnh đã được người dân ghi lại.